Ngày 17 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã chuyển cáo trạng sang Tòa Nhân dân cung cấp.
Truy tố Lê Nguyễn Thúy Vi sinh năm 1993, ngụ tỉnh Tiền Giang và Huỳnh Quốc Đạt sinh năm 1992, ngụ thành phố Hồ Chí Minh.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cùng về tội danh trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố bị can.
Và ra lệnh truy nã đối với Lê Thanh Quân, khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Ngày 16 tháng 1 năm 2021, Quân yêu cầu Vi nhận một số hóa chất quần áo đã đặt sẵn ở chợ Kim Biên.
Rồi cùng với Đạt thuê xe ô tô đi Hà Tiên, Kiên Giang để gửi sang Campuchia và nhận ma túy mang về thành phố Hồ Chí Minh.
Tối cùng ngày, Vi thuê ô tô từ tp hcm đi Hà Tiên, Vi và Đạt đi đến An Giang.
Quân điện thoại nói không đi Hà Tiên nữa mà đến phả Tân Châu Hồng Ngự.
Sau khi qua bờ Hồng Ngự, Vi gửi hàng và nhận ma túy về thành phố Hồ Chí Minh.
Vi cùng Đạt đưa ma túy quay về đến thị trấn Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Thì bị lực lượng công an và biên phòng phối hợp bắt quả tang.
Vi thừa nhận hàng hóa bên trong các bao, thùng cát tông và túi ni lông là chất ma túy với tổng khối lượng.